Tin áp thấp nhiệt đới mới cập nhật, chiều nay mùng 4 tháng 9, áp thấp nhiệt đới trên khu vực vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi đã suy yếu thành một vùng áp thấp.
Vào hồi 16 giờ, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 17 độ Vĩ Bắc, 108 độ Kinh Đông, trên vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển theo hướng đông bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km, hướng về phía vùng biển phía tây bắc quần đảo Hoàng Sa.
Vùng áp thấp này sẽ còn gây mưa to đến rất to cho khu vực từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế trong đêm nay và ngày mai.
Thông tin cảnh báo mưa lớn cho các khu vực sẽ còn được chúng tôi tiếp tục cập nhật thêm.